Xin chào mừng quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, F0 từng đến điểm tiêm chủng và đám cỗ, Hà Nội khẩn trương tìm người.
Câu hỏi vì sao khách chưa thể mua vé máy bay vào dịp Tết hay chợ, siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh được hoạt động với điều kiện nào?
Sẽ là những thông tin phát sóng trong bản tin ngày hôm nay.
Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi điểm qua những tin tức đáng chú ý khác về diễn biến dịch trên cả nước vào tối nay, ngày 17 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Về tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 16 tháng 11 đến 16 h ngày 17 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.849 ca nhiễm mới, trong đó có 10 ca nhập cảnh.
Và 9.839 ca ghi nhận trong nước, tăng 198 ca so với ngày trước đó. Tại 56 tỉnh, thành phố, có 4.956 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận số ca bệnh như sau.
tp hcm một ba trăm ba mươi bảy ca đồng nai sáu trăm sáu mươi bốn ca bình dương sáu trăm linh một ca an giang năm trăm hai mươi bảy ca tiền giang năm trăm hai mươi sáu ca
tp hcm một ba trăm ba mươi bảy ca đồng nai sáu trăm sáu mươi bốn ca bình dương sáu trăm linh một ca an giang năm trăm hai mươi bảy ca tiền giang năm trăm hai mươi sáu ca đồng thời phân bộ đều giữa các tỉnh miền tây
tp hcm một ba trăm ba mươi bảy ca đồng nai sáu trăm sáu mươi bốn ca đồng thời phân bộ đều giữa các tỉnh miền tây
Riêng Thái Bình có 60 ca, Nam Định 51 ca.
Từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.055.246 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.709 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Là 1.050.185 ca, trong đó có 872.053 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, gồm có Yên Bái và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh đứng đầu với số ca nhiễm là 451.113 ca.
Bình Dương 245.321 ca và Đồng Nai 79.926 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 3 873, tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.338 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.960, thở oxy dòng cao HFNC 847, thở máy không xâm lấn 100.
Thở máy xâm lấn 394 và can thiệp ECMO là 11.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 16 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 11 ghi nhận 67 ca tử vong.
Tại tp hcm có 26 ca, Bình Dương 12 ca, An Giang 7 ca, Tây Ninh 4 ca, Long An 4 ca, Cần Thơ 3 ca, Sóc Trăng 3 ca, Bình Thuận 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Hà Nội 1 ca.
Vĩnh Long một ca, Bà Rịa Vũng Tàu một ca và.
Tháp 1 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 82 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.337 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Vừa qua, Trung tâm Y tế huyện Sóc Sơn, Hà Nội phát thông báo khẩn tìm người từng đến 3 địa điểm có liên quan ca COVID-19.
Tại đây đã ghi nhận một ca COVID-19 đến tiêm chủng vaccine. Trung tâm Y tế Sóc Sơn khẩn tìm người từng đến 3 địa điểm có liên quan ca bệnh này.
Gồm nhà văn hóa thôn Ninh Cầm, xã Tân Dân, đám cỗ nhà bà Đảm ở Ninh Cầm, đám cỗ nhà bà Giám Ninh Cầm.
Người thuộc diện trên cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Đồng thời liên hệ ngay với trạm y tế xã Tân Dân, số điện thoại 0962 878 870 hoặc khoa kiểm soát bệnh tật, Trung tâm Y tế Sóc Sơn, điện thoại 0912 3.
ba trăm bốn mươi sáu tám trăm năm mươi để thực hiện khai báo y tế và được hướng dẫn phòng chống dịch theo quy định
Từ ngày 26 tháng 10 đến nay, huyện Sóc Sơn ghi nhận 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 ca tại xã Tân Minh, 2 ca tại Trung Giã, 1 F ở xã Hiền Ninh và 2 ca tại Tân Dân.
Địa bàn huyện đang cách ly y tế theo dõi sức khỏe 296 F1, 398 F2 và 1.202 trường hợp liên quan khác.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội.
Đã xuất hiện nhiều ổ dịch mới, diễn biến phức tạp.
Nên các chuyên gia cảnh báo cần cảnh giác cao độ và mở rộng việc cách ly tại nhà.
Đồng thời, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Tình hình dịch bệnh ở Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Theo ông Đinh Tiến Dũng, toàn thành phố Hà Nội đang có 12 chùm ca bệnh và vẫn còn hơn 120 điểm phong tỏa.
Dự báo số ca F phát sinh trong những ngày tới sẽ tiếp tục tăng cao do các nguồn lây đã tồn tại trong cộng đồng.
Và nhiều người dân trở về từ các địa phương có dịch mà chưa thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ông Đinh Tiến Dũng cảnh báo tâm lý chủ quan cũng ngày càng phổ biến.
Trong đó nhiều người dân chưa thực hiện nghiêm 5K.
Nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ dân sinh chưa chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khi không yêu cầu khách quét mã QR, khai báo y tế, thậm chí có cơ sở hoạt động trái phép.
Qua đó cho thấy diễn biến dịch COVID-19 tại Hà Nội có nguy cơ bùng phát mạnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng sự kiện khẩn cấp công cộng Bộ Y tế.
Hiện nay theo nghị quyết 128, các địa phương đã nới lỏng các hoạt động.
Cũng như nới lỏng việc đi lại và chấp nhận không thể zero covid.
Khi số ca nhiễm tiếp tục gia tăng sẽ kéo theo số F1 tăng lên.
Vì thế, việc áp dụng cách ly tại nhà rất cần thiết.
Hiện nay, cùng với nhiều địa phương trên cả nước.
Thành phố Hà Nội cũng xuất hiện nhiều ổ dịch mới với các ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Diễn biến phức tạp khó lường.
Hà Nội cần cảnh giác cao độ.
Trong đó cần xét nghiệm các đối tượng nguy cơ, vùng nguy cơ, đặc biệt là xét nghiệm hàng ngày.
Tất cả các trường hợp sốt, ho, khó thở để phát hiện ổ dịch, khoanh vùng dập dịch kịp thời.
Đồng thời đánh giá nguy cơ đúng để có đáp ứng phù hợp.
Cũng tại Hà Nội, các chuyên gia dịch tễ nhận định.
Diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội đang thay đổi hàng ngày và rất phức tạp.
Vì thế, ngành y tế Hà Nội đang chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống số ca F0 tăng cao.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên cả nước và Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng nhận định dịch bệnh không chỉ xâm nhập từ bên ngoài.
Mà mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng thời gian qua vì còn có những ca bệnh lẩn khuất chưa được phát hiện.
Thêm vào đó, sự đi lại của người dân được nới lỏng.
Sự chủ quan của một bộ phận người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Một số chùm ca bệnh ổ dịch như tại thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Chợ Ninh Nghiệp, huyện Gia Lâm dự báo còn phức tạp, nguy cơ lây nhiễm cao.
Các chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới, giao lưu buôn bán.
Và liên quan đến các cơ quan công sở của nhà nước nên lượng người có tiếp xúc với f nhiều.
Ông Khổng Minh Tuấn cho biết Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây.
Mà xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh đến đấy.
Tương tự với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Cụ thể F1 ở quận huyện thị xã nào thì cách ly tập trung tại địa bàn của quận huyện thị xã đó.
Thành phố cũng đang thiết lập các trạm y tế lưu động để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ.
Nếu dịch bệnh diễn biến phức tạp trên quy mô lớn.
Thời gian tới, các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài của các bệnh viện.
Để hỗ trợ cho việc điều trị f không triệu chứng.
Ông Tuấn cho biết, tới đây thành phố sẽ không đưa F không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động tại các địa phương cũng tương tự điều trị tại nhà.
Bởi các trạm y tế lưu động này không cố định, không điều trị tập trung.
Các quận, huyện, xã, phường đều phải có địa điểm để điều trị cho f không triệu chứng.
Chúng tôi tin chắc câu hỏi này cũng là nỗi niềm của rất nhiều người xa quê.
Khi các chuyến bay nội địa chở khách thường lệ đã kích hoạt trở lại.
Nhưng đến nay, hành khách vẫn chưa thể mua được vé máy bay Tết Nguyên đán.
Vậy vì sao đến thời điểm này khách chưa thể mua vé máy bay dịp Tết?
Câu trả lời sẽ có trong phần tin tức ngay sau đây.
Hơn một tháng triển khai các chuyến bay nội địa chở khách thường lệ.
Tính từ ngày 4 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Bốn hãng hàng không Việt Nam đã tổ chức khai thác 42 đường bay nội địa.
Tới toàn bộ 22 cảng hàng không của Việt Nam.
Với tổng cộng hơn 2.500 chuyến bay, vận chuyển gần 250.000 khách.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu bay lớn nhất tập trung vào đường trục.
Đặc biệt là các đường bay kết nối tp hcm và các địa phương phía Bắc như Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong đó đường bay có kết quả vận chuyển tốt nhất là Hà Nội - Tp hcm.
Toàn bộ hành khách có vận chuyển đáp ứng yêu cầu.
Có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, Cục Hàng không Việt Nam thông tin.
Liên quan đến kế hoạch bay dịp Tết.
Theo ông Võ Huy Cường, do quy định hiện tại mới áp dụng đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Nên các hãng hàng không khó khăn trong việc lập kế hoạch khai thác trong lịch bay mùa đông 2021.
Đặc biệt là kế hoạch bay Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nên việc mở đường bay đến đâu, tần suất như thế nào.
Cần căn cứ vào thực tiễn thì mới mở bán.
Để tránh trường hợp vé bán ra.
Nhưng chuyến bay không thể thực hiện được nếu dịch diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu chỉ mở bán những chuyến bay đã được cấp phép.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc đến thời điểm hiện tại.
Các hãng mới chỉ mở bán cho các chuyến bay khởi hành trước ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Ông Cường thông tin.
Anh Nguyễn Huy A, trung cư Royal City, Hà Nội cho biết.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, anh định bay vào Sài Gòn thăm và ăn Tết cùng bố mẹ.
Mọi năm anh thường đặt vé khá sớm cho chủ động.
Tuy nhiên năm nay anh dự định gần ngày đi mới đặt.
Thời gian qua khá nhiều chuyến bay bị hủy do dịch.
Bản thân tôi cũng đã bị hủy một chuyến bay đi Côn Đảo do ảnh hưởng của dịch.
Dù đã mua vé và đặt khách sạn.
Đến giờ vẫn chưa thể bay lại.
Rút kinh nghiệm từ việc này, tôi quyết định sát ngày bay mới đặt vé.
Có đắt hơn cũng đành chịu.
Anh Huy A chia sẻ.
Tương tự, chị Nguyễn Thu P, trú tại khu trung cư Orchard Parkview, tp hcm cho biết.
Vé máy bay Tết từ tp hcm ra Hà Nội thường rất khó mua.
Mọi năm chị đều phải chủ động đặt từ rất sớm, tầm tháng 8, tháng 9 dương lịch.
Tuy nhiên, năm nay dịch bệnh COVID-19 đã khiến mọi thứ đảo lộn.
Đến thời điểm này, chị vẫn chưa thể đặt được vé để về quê.
Tôi vẫn phải liên tục canh thông tin, chỉ sợ vé được mở bán.
Mình không để ý lại không mua được, chị P nói.
Đại diện Vietnam Airlines cho hay, cũng như mọi năm, hãng đã triển khai công tác bán vé Tết trước 5 tháng.
Và đã sẵn sàng các công tác bán Tết 2022 từ cuối tháng 8 năm 2021 với các thông điệp về số ghế cung ứng.
Cũng như các chương trình giới thiệu điểm đến để hành khách đi lại, thăm thân, nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 9 năm 2021, khi nhà chức trách yêu cầu dừng bán vé các đường bay nội địa.
Các hoạt động bán vé nói chung và công tác triển khai chuẩn bị cho Tết 2022 nói riêng đã tạm dừng.
Hiện nay theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không Việt Nam, các hãng hàng không.
Trong đó có Vietnam Airlines vẫn đang khai thác giới hạn tần suất trong giai đoạn thí điểm đường bay nội địa.
Chúng tôi hy vọng các cơ quan chức năng sẽ sớm cho phép khôi phục hoàn toàn các chuyến bay nội địa.
Để mở bán Tết trở lại cho người dân đặt chỗ, mua vé, đại diện Vietnam Airlines thông tin.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định 3900 về quy định tạm thời tìm các biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh ban hành quy định tạm thời các biện pháp áp dụng theo từng cấp độ dịch.
Trên phạm vi phường, xã, thị trấn.
Đối với các hoạt động tại chợ, siêu thị.
Vậy cụ thể có những điều kiện nào? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo đó, ở các phường xã thị trấn cấp độ 1, 2, 3, các siêu thị, trung tâm thương mại, siêu thị mini.
Cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm, chợ truyền thống, chợ đầu mối được phép hoạt động có điều kiện.
Tại các phường xã thị trấn cấp độ 4, các siêu thị, trung tâm thương mại, siêu thị mini.
Cửa hàng tiện lợi, cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm, chợ truyền thống, chợ đầu mối phải hoạt động hạn chế.
Cụ thể tại các siêu thị, trung tâm thương mại, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm.
Hoạt động tối đa 50 công suất tại cùng một thời điểm.
Chợ truyền thống phải hạn chế số người hoạt động cùng một thời điểm.
Chỉ cho phép hoạt động đối với các ngành hàng kinh doanh lương thực, thực phẩm trong chợ.
Giảm công suất phục vụ của chợ, tăng cường hình thức bán hàng trực tuyến.
Thực hiện biện pháp giảm số lượng tiểu thương, người phụ việc, khách mua sắm tại chợ trong cùng một thời điểm.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Chợ đầu mối hoạt động hạn chế số lượng người hoạt động cùng một thời điểm.
Tăng cường thực hiện giao dịch, bán hàng trực tuyến, hạn chế số lượng thương nhân và khách đến giao dịch trực tiếp tại chợ.
Ubnd tp hcm yêu cầu thực hiện biện pháp giảm số lượng người phụ việc.
Người bốc dỡ hàng hóa cùng một thời điểm phù hợp với tình hình thực tế.
Hoạt động cụ thể thực hiện theo hướng dẫn của Sở Công Thương.
Trong khi đó, hoạt động bán hàng rong, vé số dạo được phép hoạt động ở các phường, xã, thị trấn cấp độ 1.
Hoạt động hạn chế ở khu vực cấp độ 2 phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Tại các phường xã thị trấn cấp độ 3, cấp độ 4 không được phép bán hàng rong, bán vé số dạo.
Sau vận tải công cộng, xe buýt, buýt sông, taxi thì đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép thêm loại hình xe ôm công nghệ hoạt động với điều kiện hạn chế áp dụng theo từng khu vực cấp độ dịch.
Để thích ứng với cấp độ dịch này, các phương tiện giao thông cũng có những nguyên tắc nhất định để hoạt động.
Đối với quy định mới dành cho lĩnh vực giao thông vận tải trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, tp hcm sẽ cho phép xe ôm công nghệ hoạt động trở lại.
Đồng thời có hướng dẫn hoạt động cho tất cả các phương tiện vận tải trong bốn vùng cấp độ dịch covid mười chín.
Đối với xe mô tô sử dụng công nghệ có đăng ký, phương tiện này được phép hoạt động ở khu vực vùng cấp độ 1.
Nếu đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với vùng đạt cấp độ 2, loại hình này được hoạt động hạn chế không quá 50% số xe của từng đơn vị.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Riêng vùng ở cấp độ 3, 4 loại hình này không được hoạt động.
Còn theo quy định, xe ôm truyền thống chỉ hoạt động trở lại khi tp hcm đạt cấp độ 1.
Đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Vùng ở cấp độ 2, 3, 4, xe ôm truyền thống không được hoạt động.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải cũng sẽ có quy định hoạt động.
Phải đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín tùy theo từng cấp độ vùng dịch.
Thông tin nhanh từ ngành y tế Nam Định cho biết, trong ngày 16 tháng 11, tỉnh này ghi nhận 73 ca bệnh COVID-19 mới.
Trong đó huyện Hải Hậu ghi nhận số ca mắc nhiều nhất là 49 ca.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng chức năng tỉnh Nam Định đã tiến hành phong tỏa.
Cách ly y tế 15.371 nhân khẩu trên địa bàn huyện Hải Hậu.
Thông tin nhanh từ ngành y tế Nam Định cho biết trong ngày 16 tháng 11, tỉnh này ghi nhận 73 ca bệnh COVID-19 mới.
Trong đó huyện Hải Hậu ghi nhận số ca mắc nhiều nhất 49 ca.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng chức năng tỉnh Nam Định đã tiến hành phong tỏa cách ly y tế.
Đối với toàn bộ các khu dân cư gồm có 20 xóm với tổng số 4.298 hộ, 15.371 nhân khẩu trên địa bàn huyện Hải Hậu.
Yêu cầu người dân trong khu vực phong tỏa thực hiện nghiêm quy định ai ở đâu thì ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, nội bất xuất ngoại bất nhập.
Huyện Hải Hậu yêu cầu tất cả những người đã đến xã Hải Minh hoặc tiếp xúc gần với người dân xã Hải Minh.
Từ ngày 5 tháng 11 đến nay, phải khẩn trương khai báo y tế và cách ly theo dõi sức khỏe tại gia đình. Trong những phút cuối thì xin mời quý vị cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý đã phát trong chương trình ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp.
Quý vị ở những chương trình tiếp theo. Vừa qua, Trung tâm Y tế huyện Sóc Sơn, Hà Nội phát thông báo khẩn tìm người từng đến 3 địa điểm có liên quan ca COVID-19.
Được biết, F0 từng đến điểm tiêm chủng và đám cỗ, Hà Nội khẩn tìm người.
Hiện tại, dịch ở Thành phố Hồ Chí Minh đang cấp độ 2, phương tiện giao thông hoạt động thế nào?
Các siêu thị, chợ truyền thống, chợ đầu mối được phép hoạt động có điều kiện ở các phường, xã, thị trấn cấp độ 1.
Hoạt động hạn chế ở địa phương cấp độ 4.
Vậy chợ, siêu thị tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Được hoạt động với điều kiện nào?